Chiều tối nay 23 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính tiếp Chủ tịch Hội luật gia Liên bang Nga.
Sergei Stepashin, nguyên Thủ tướng Chính phủ Liên bang Nga, đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng vui mừng nhận thấy trong thời gian qua, quan hệ chính trị giữa hai nước tiếp tục được thúc đẩy.
Hai bên tích cực trao đổi đoàn, tiếp xúc giữa lãnh đạo cấp cao.
Đặc biệt vào ngày 26 tháng 3 vừa qua, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã điện đàm với Tổng thống Vladimir Putin.
Tổng thống Vladimir Putin đã nhận lời thăm Việt Nam trong năm 2024 và các cơ quan hai nước đang tích cực chuẩn bị cho chuyến thăm.
Bên cạnh đó, quan hệ kinh tế thương mại tiếp tục được đẩy mạnh, tuy nhiên còn nhiều khiêm tốn.
Chưa tương xứng với tiềm năng và mong muốn của hai bên.
Thủ tướng đề nghị hai nước tiếp tục tăng cường tin cậy chính trị, thúc đẩy các chuyến thăm cấp cao.
Tháo gỡ khó khăn, vướng mắc trong triển khai các dự án hợp tác kinh tế, đầu tư giữa hai nước.
Trên tinh thần lợi ích hài hòa, rủi ro chia sẻ.
Đẩy mạnh hợp tác chia sẻ kinh nghiệm giữa các bộ, ngành, địa phương hai nước.
Thúc đẩy hợp tác giáo dục đào tạo, trao đổi sinh viên trong lĩnh vực khoa học cơ bản.
Hợp tác văn hóa, nghệ thuật, du lịch, giao lưu nhân dân, kết nối hàng không.
Và Hội Luật gia Liên bang Nga và Hội Luật gia Việt Nam.
Các cơ quan liên quan ra soát, triển khai hiệu quả các thỏa thuận hợp tác và trao đổi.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
Và ngày nay, Việt Nam đang phát triển rất năng động.
Nhất trí cao với các ý kiến của Thủ tướng, Chủ tịch Hội Luật gia Liên bang Nga khẳng định.
Nga luôn coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ hợp tác với Việt Nam trên các lĩnh vực.
Sẽ truyền đạt, báo cáo các nội dung trao đổi trong cuộc gặp Thủ tướng với lãnh đạo và các cơ quan chức năng phía Nga.
Cá nhân ông sẽ tiếp tục góp phần thúc đẩy quan hệ hai nước, nhất là các lĩnh vực, nội dung mà Thủ tướng đã có ý kiến.
Chiều ngày 23 tháng 4 tại thành phố Phổ Yên, Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên đã tiếp xúc cử tri chuyên đề.
Lấy ý kiến góp ý vào dự thảo luật công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Đại tướng Phan Văn Giang cảm ơn.
Và đánh giá cao các ý kiến góp ý và dự thảo luật công nghiệp quốc phòng, an ninh và động viên công nghiệp.
Đại tướng Phan Văn Giang khẳng định công nghiệp quốc phòng là lĩnh vực đặc thù.
Việc xây dựng luật thể hiện tinh thần trách nhiệm cao trong xây dựng nền công nghiệp quốc phòng hiện đại.
Độc lập tự chủ tự cường, lưỡng dụng, góp phần bảo vệ Tổ quốc.
Khi luật được Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 tới đây.
Bộ Quốc phòng sẽ khẩn trương ban hành nghị định, thông tư hướng dẫn để luật sớm đi vào cuộc sống.
Năm 2024 là năm diễn ra nhiều sự kiện quan trọng.
Đại tướng Phan Văn Giang đề nghị các đơn vị quân đội đóng quân trên địa bàn.
Phối hợp chặt chẽ với tỉnh Thái Nguyên nhằm đẩy mạnh giải phóng mặt bằng để xây dựng cơ sở mới.
đáp ứng yêu cầu đề ra.
Nhân dịp này, Đại tướng Phan Văn Giang đã tặng 50 suất quà cho cán bộ, công nhân viên.
Người lao động, gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn tại nhà máy Z1.
Nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật đặc biệt Điện Biên Phủ, núi vọng sông Rền.
Dự chương trình có Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Chương trình nhằm tuyên truyền về ý nghĩa to lớn mang tầm vóc thời đại chiến thắng Điện Biên Phủ năm 1954.
Khẳng định sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tinh thần đại đoàn kết dân tộc và sức mạnh của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Là những nhân tố cơ bản làm nên chiến thắng vĩ đại của dân tộc.
Tôn vinh, tri ân công lao công hiến của quân và dân ta, nhất là những chiến công đóng góp to lớn.
Của cán bộ chiến sĩ dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Qua đó góp phần giáo dục, cổ vũ, động viên cán bộ chiến sĩ toàn quân và nhân dân phát huy truyền thống yêu nước.
Tinh thần chiến thắng Điện Biên Phủ, ý chí tự lực tự cường, khát vọng phát triển.
Ra sức thi đua, giành những thành tựu to lớn trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Thưa quý vị.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh diễn ra hội nghị quán triệt quy định 132 của Bộ Chính trị về kiểm soát quyền lực.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực trong hoạt động điều tra, truy tố.
Xét xử thi hành án.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh dự chỉ đạo hội nghị.
Hội nghị quán triệt quy định 132 của Bộ Chính trị được Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Nhằm cung cấp cho cán bộ chủ chốt những nội dung cơ bản về kiểm soát quyền lực.
Phòng chống tham nhũng, tiêu cực trong hoạt động điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án.
Và các hoạt động khác có liên quan, từ đó góp phần nâng cao vai trò, trách nhiệm của cấp ủy, tổ.
Cơ quan, tổ chức, cá nhân có thẩm quyền trong lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện hoạt động này.
Theo quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tp Hcm, nhấn mạnh công tác phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực là nhiệm vụ rất quan trọng, thường xuyên, cấp bách trong công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị. Do đó yêu cầu phải có sự thống nhất ý chí và hành động.
Nâng cao nhận thức, ý thức, trách nhiệm của các cấp ủy, tổ chức đảng.
Người đứng đầu các cấp cần nghiên cứu, quán triệt các văn bản, quy định.
Có liên quan đến công tác phòng chống tham nhũng, tiêu cực theo chức năng, nhiệm vụ được giao.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác.
Chiều ngày 23 tháng 4, tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, đối thoại chính sách.
Với ngài Kim Sung Ho, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Hàn Quốc.
Đối thoại chính sách quốc phòng lần thứ 11 nhằm đánh giá lại kết quả hợp tác quốc phòng song phương.
Giữa Việt Nam và Hàn Quốc kể từ sau phiên đối thoại lần thứ 10 diễn ra vào tháng 9 năm hai nghìn.
Đồng thời trao đổi về các vấn đề cùng quan tâm, thống nhất định hướng chung.
Về hợp tác quốc phòng giữa hai bên trong thời gian tới, qua đó thúc đẩy quan hệ hợp tác quốc phòng.
Giữa hai nước ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả và thực chất.
Quan hệ hợp tác quốc phòng Việt Nam Hàn Quốc tiếp tục được lãnh đạo cấp cao Bộ Quốc phòng.
Hai nước quan tâm thúc đẩy, đạt nhiều kết quả thiết thực, nổi bật trên các lĩnh vực như trao đổi đoàn.
Các cấp, giáo dục đào tạo, các cơ chế đối thoại, tham vấn, giao lưu, công nghiệp quốc phòng.
Thương mại quân sự, khắc phục hậu quả chiến tranh, an ninh mạng, quân y, gìn giữ hòa bình.
Liên Hợp Quốc, tham vấn và ủng hộ nhau trên các diễn đàn cơ chế đa phương.
Nhất là các cơ chế do ASEAN dẫn dắt. Thời gian tới, hai bên tiếp tục nỗ lực thúc đẩy hợp tác.
Trọng tâm vào các lĩnh vực như trao đổi đoàn các cấp, giáo dục đào tạo, các cơ chế đối thoại.
Tham vấn giao lưu, công nghiệp quốc phòng, thương mại quân sự, khắc phục hậu quả chiến tranh.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc. Bộ Quốc phòng Việt Nam sẵn sàng tiếp nhận sĩ quan cấp cao của.
Hàn Quốc sang Việt Nam tham dự khóa học quan chức quốc phòng cấp cao tại Học viện Quốc phòng.
Và các khóa tiếng Việt tại Học viện Khoa học Quân sự.
Ngày hôm nay, trong khuôn khổ Diễn đàn Tương lai ASEAN, phiên họp ASEAN phát triển nhanh vì.
Tương lai bền vững đã được tổ chức nhằm thảo luận về tương lai ASEAN trong chuyển đổi số để đưa.
Tới một ASEAN số hóa, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam và Bộ trưởng Ngoại giao.
Thứ hai Brunei chủ trì. Các đại biểu nhận định chuyển đổi kỹ thuật số giống như một cuộc cách mạng.
Về thể chế hơn là về công nghệ.
Chính vì vậy, ASEAN cần một khuôn khổ pháp lý mới để bảo đảm tính hợp pháp của các doanh nghiệp.
Kỹ thuật số và được pháp luật bảo vệ. Sự phát triển của công nghệ số, đặc biệt là AI.
Mang đến cả cơ hội và thách thức cho cộng đồng ASEAN. Các quyết định về cách sử dụng và quản lý.
Công nghệ này sẽ đóng vai trò quyết định trong việc định hình tương lai ASEAN.
Hiện Việt Nam đang hợp tác với các đối tác ASEAN trong các dự án cáp ngầm nhằm bảo đảm kết nối.
Với quốc tế và với ASEAN. Cơ sở hạ tầng kỹ thuật số ASEAN phải có công suất cao.
Bền vững, xanh, thông minh, cởi mở và an toàn. Hợp tác cùng nhau, ASEAN có thể biến cơ sở hạ tầng.
Kỹ thuật số của ASEAN trở thành một trong những cơ sở hạ tầng tốt nhất.
Các nước thành viên ASEAN hầu hết là các nước đang phát triển, nhờ tận dụng hiệu quả lợi ích.
Của công nghệ số sẽ có tiềm năng phát triển đột phá và trở thành các nước phát triển.
Và để xây dựng ASEAN kỹ thuật số, các nước trong cộng đồng ASEAN vẫn còn một chặng đường dài phía trước.
Và thúc đẩy hợp tác trên nền tảng công nghệ số chính là mấu chốt cho quá trình phát triển.
Vì tương lai bền vững.
Trong khuôn khổ Diễn đàn Tương lai ASEAN, phiên họp toàn thể lần thứ hai với chủ đề.
Bảo đảm an ninh toàn diện về cộng đồng ASEAN, lấy người dân làm trung tâm đã được tổ chức.
Nhằm đề xuất những hướng đi giúp cho ASEAN đóng góp hiệu quả hơn vào việc giải quyết.
Các thách thức toàn cầu, khẳng định vai trò và đóng góp tích cực cho hòa.
Tại phiên họp, các đại biểu nhận định an ninh luôn là vấn đề quan trọng với ASEAN.
An ninh bao gồm rất nhiều lĩnh vực như chính trị, quốc phòng, kinh tế, xã hội, môi trường.
Mỗi lĩnh vực đều quan trọng như nhau và việc bảo đảm an ninh đều phải toàn diện nhất có thể.
Hiện cấu trúc an ninh khu vực và thế giới tiếp tục có những biến chuyển khó lường.
Với xung đột chiến tranh, biến đổi khí hậu, an ninh năng lượng, tội phạm xuyên quốc gia.
Đòi hỏi ASEAN phải có các biện pháp thích ứng và sáng tạo hiệu quả.
Chia sẻ về những đường hướng mà ASEAN có thể sử dụng để vượt qua các thách thức.
Các đại biểu cho biết ASEAN cần tiếp tục đóng vai trò tiên phong trong việc thúc đẩy những biến chuyển.
Trong khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương và hợp tác trong khu vực.
Đồng thời, việc xây dựng một cộng đồng ASEAN mạnh mẽ, hùng cường và tiếp tục duy trì vai trò trung tâm.
Sẽ ứng phó tốt hơn với các thách thức.
ASEAN cần đoàn kết hơn để khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Tiếp tục duy trì hòa bình, hợp tác và phát triển, trong đó đối thoại đàm phán.
Đôi bên cùng thắng được thúc đẩy, các nhà lãnh đạo trong cộng đồng ASEAN cũng cần lắng nghe tiếng nói của người dân.
Nỗ lực bảo đảm các tiến trình đều lấy người dân làm trung tâm.
Tại kỳ họp thứ 22 của Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam khóa 10, nhiệm kỳ 2021-2026 diễn ra vào ngày hôm nay.
Đã xem xét một số nội dung quan trọng thuộc thẩm quyền của Hội đồng Nhân dân tỉnh. Trên cơ sở thống nhất về nhân sự được giới thiệu theo tờ trình, các đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 10 đã tiến hành bỏ phiếu kín bầu bổ sung chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2000.
2021-2026 đối với đồng chí Trần Nam Hưng, Bí thư Thành ủy Tam Kỳ. Kết quả, 100% đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh có mặt đã bỏ phiếu bầu bổ sung đồng chí Trần Nam Hưng giữ chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam nhiệm kỳ 2021-2026 và biểu quyết thông qua nghị quyết xác nhận kết quả bầu cử.
Đồng chí Trần Nam Hưng, 51 tuổi, quê ở xã Điện Tiến, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Có trình độ cử nhân quản trị kinh doanh, thạc sĩ quản lý kinh tế, cử nhân lý luận chính trị. Thưa quý vị.
Bộ Công Thương vừa ban hành quyết định điều chỉnh kế hoạch cung cấp điện và vận hành hệ thống điện quốc gia năm 2024. Trong.
Đó có các tháng cao điểm mùa khô.
Kế hoạch cung cấp điện năm 2024, tổng điện năng sản xuất của các nhà máy điện tại đầu cực phát và nhập khẩu của toàn quốc năm 2024.
Được điều chỉnh là 310,6 tỷ kwh, tăng hơn so với kế hoạch cũ khi chỉ ở mức 306,259 tỷ kwh.
Trong đó mùa khô là gần 151 tỷ kwh và mùa mưa là gần 160 tỷ kwh.
Đối với kế hoạch cung cấp điện trong mùa khô.
Trong các tháng 4, 5, 6, 7, tổng điện năng sản xuất của các nhà máy điện và nhập khẩu của toàn quốc để dự phòng.
Bảo đảm cung ứng điện cho hệ thống được điều chỉnh là 111,468 tỷ kwh.
Cao hơn so với kế hoạch cũ trong quyết định 3376 2023 chỉ có 109,183 tỷ kWh.
Chiều ngày 23 tháng 4, tại Bộ Công Thương đã diễn ra cuộc họp giao ban định kỳ về tiến độ triển khai các dự án đường dây.
500 kV mạch ba.
Từ Quảng Trạch đến Phố Nối, dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên.
Cho tới nay vẫn còn tới 8 trên 9 tỉnh chưa hoàn thành bàn giao hành lang tuyến và khoảng néo, phục vụ công tác kéo đường dây.
Nhiều gói thầu cung cấp vật tư thiết bị chậm tiến độ hoặc có nguy cơ chậm tiến độ so với hợp đồng.
Gây ảnh hưởng đến tiến độ chung của các dự án.
Trước tình hình đó, Bộ trưởng Bộ Công Thương đề xuất Văn phòng Chính phủ, Bộ Tài nguyên và Môi trường khẩn trương thẩm định khung chính sách.
Trình Thủ tướng trước ngày 30 tháng 4.
Các tỉnh tiếp tục đôn đốc vận động để sớm bàn giao mặt bằng, phê duyệt phương án bồi thường các vị trí móng cột cọc néo.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam và Tổng công ty Truyền tải tăng cường kiểm tra, đôn đốc các nhà thầu, đẩy nhanh tiến độ thi công.
Phối hợp với các địa phương thực hiện tuyên truyền vận động, hỗ trợ đền bù giải phóng mặt bằng.
Đôn đốc nhà thầu cung cấp vật tư thiết bị để đáp ứng tiến độ thi công, để dự án kịp đóng điện trước ngày 30 tháng 6 tới.
Ngày 23 tháng 4, Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI và Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đã phối hợp tổ chức hội thảo góp ý dự thảo nghị định quy định chi tiết thi hành một số điều luật đất đai và dự thảo nghị định quy định về giá đất.
Góp ý thi hành một số điều luật đất đai và dự thảo nghị định quy định về giá đất.
Nhiều đại biểu cho biết với khối lượng thông tin đồ sộ, ban soạn thảo luật nên xem xét.
Điều chỉnh thời gian để các cơ quan, tổ chức, cá nhân đưa ra ý kiến đối với dự thảo bảng giá đất thành 45 đến 60 ngày.
Dự thảo nghị định hướng dẫn về giá đất còn nhiều vấn đề tồn đọng.
Các phương pháp định giá đất cũng còn nhiều khúc mắc, phương pháp thặng dư cần phải được tính toán thêm.
Đặc biệt, điều khoản chuyển tiếp áp dụng với trường hợp thu hồi và giao đất trước thời điểm Luật Đất đai năm 2024 có hiệu lực.
Nhưng đang tranh chấp về giá đất, tính tiền sử dụng đất vẫn chưa có quy định giải quyết.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết đã ghi nhận mọi ý kiến đóng góp từ phía các chuyên gia, doanh nghiệp.
Nỗ lực bảo đảm triển khai thống nhất, đồng bộ luật đất đai sửa đổi khi có hiệu lực.
Ngày 23 tháng 4 tại Đà Nẵng, Đại sứ quán Hoa Kỳ, Cục Phòng chống ma túy và Thực thi pháp luật quốc tế.
Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ phối hợp với Cục Kiểm ngư, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tổ chức hội thảo khu vực về chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không có báo cáo và không theo quy định IUU.
Hội thảo là diễn đàn để tăng cường sự hợp tác giữa các nước thành viên trong khu vực.
Tạo nền tảng kết nối mạng lưới với các chuyên gia cũng như các cơ quan thực thi pháp luật thủy sản.
Trong khu vực và quốc tế. Đây là cơ hội để các lực lượng thực thi pháp luật chống khai thác IUU cùng.
Nhau chia sẻ về những thách thức, kinh nghiệm thực tiễn chống khai thác IUU, đặc biệt là tăng cường.
Hợp tác song phương trong thực thi pháp luật thủy sản. Tại hội thảo, các đại biểu tập trung trao.
Đổi, chia sẻ cập nhật về xu hướng toàn cầu trong đấu tranh chống IUU, thách thức về nghề cá trong.
Khu vực, sáng kiến tăng cường hợp tác chia sẻ thông tin, tổng quan về Ủy ban nghề cá Tây và Trung.
Thái Bình Dương và các công cụ về theo dõi, kiểm soát và giám sát tàu cá, kinh nghiệm xử lý vi phạm.
IUU trong nước và quốc tế thông qua các bài tập tình huống giả định. Hội thảo diễn ra từ ngày 23 đến ngày.